Thưa quý vị và các bạn, dự kiến vào chiều tối nay đoàn cứu hộ Bộ Công an sẽ về đến sân bay Nội Bài.
Và khi đoàn cứu hộ Việt Nam ở sân bay Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ chờ chuyến bay để trở về Việt Nam thì đã có một khoảng khắc gây xúc động đối với tất cả các thành viên trong đoàn.
Bởi tình cảm nồng ấm mà người dân sở tại dành cho các chiến sĩ công an Việt Nam.
Ngay khi nhận ra đây là các chiến sĩ công an Việt Nam đã tham gia hoạt động cứu trợ tìm kiếm người bị nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ trong suốt 7 ngày qua.
Trong lúc các thành viên đoàn đang dùng bữa tại sân bay thì chủ cửa hàng đã ngay lập tức đến gặp và trò chuyện.
Tất cả các khách hàng đang dùng bữa và ở sảnh chờ sân bay đã dành những tràng vỗ tay vang dội liên hồi để hoan nghênh và cảm ơn các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Tất cả đồ ăn mà các thành viên đoàn công tác đã dùng được chủ nhà hàng nhất quyết miễn phí, thay lời tạm biệt với tình cảm vô cùng trân trọng.